Ngày 5 tháng 12, tại huyện Lạc Thủy, tỉnh Hòa Bình, Ủy ban dân tộc phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức lễ kỷ niệm 60 năm ngày thành lập Trường Cán bộ Dân tộc miền Nam năm 1959 năm 2019 và khánh thành khu di tích lịch sử Trường Cán bộ Dân tộc miền Nam.
Phát biểu tại buổi lễ kỷ niệm, đồng chí Đỗ Văn Chiến mong muốn cấp ủy chính quyền và bà con địa phương trân trọng cùng nhau giữ gìn, giới thiệu để các thế hệ con cháu và du khách muôn phương đến thăm khu lưu niệm của nhà trường.
Trong thời gian 15 năm, trường cán bộ dân tộc miền Nam đứng chân trên địa bàn huyện Lạc Thủy, Hòa Bình luôn nhận được sự quan tâm, tạo điều kiện đùm bọc giúp đỡ của lãnh đạo, chính quyền và người dân xã Đồng Tâm.
Bên cạnh đó, cán bộ học viên của trường cũng tích cực tham gia các hoạt động giúp người dân địa phương trong sản xuất, phát triển kinh tế.
Từ ngôi trường này, nhiều đồng chí đã trở lại chiến trường miền Nam tham gia chiến đấu, giải phóng đất nước, hàng nghìn cán bộ học viên con em các dân tộc miền Nam đã trưởng thành, trở thành những nhà quản lý, nhà khoa học.
Ngay sau lễ kỷ niệm, các đại biểu đã cắt băng khánh thành khu di tích trường cán bộ dân tộc miền Nam và tham quan khu di tích.